Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang vừa triệt phá thành công một tụ điểm đá gà ăn tiền trên địa bàn thành phố Long Xuyên liên quan đến 21 đối tượng.
Trong lúc các đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống thuộc tổ 6 ấp Bình Khánh, xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên.
Các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bất ngờ ập vào bắt giữ 21 đối tượng liên quan.
Thu giữ tại hiện trường 6 con gà đá, 4 cặp cựa sắt, 16 điện thoại di động, 17 xe mô tô.
Trên 33 triệu đồng tiền trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.